Sau 2 năm nông dân khu vực Đồng Tháp 10 thuộc tỉnh Long An phát triển nóng nghề ươm cá tra giống, đến nay nhiều người đã thua lỗ, thiệt hại nặng.
Sau cùng, người dân chọn giải pháp bỏ con cá tra, lấp ao và lại quay về trồng lúa hoặc chuyển sang loại thủy sản khác.
Toàn tỉnh Long An hiện có trên 3.540 hectare đất trồng lúa hai ba vụ đã chuyển sang đào ao ươm cá cha giống, tập trung ở các huyện Tân Hưng, Tân Thạnh, Vĩnh Hưng, Thạnh Hóa.
Trong nhiều tháng qua, giá cá tra giống giảm mạnh chỉ còn từ 18 đến 20.000 đồng một kg, dưới mức giá thành sản xuất đã làm cho nhiều người nuôi bị thua lỗ, nhiều hộ đã hết vốn tái đầu tư, buộc phải treo ao.
Để cứu cánh người nuôi cá, Ủy ban nhân dân tỉnh Long An đã chỉ đạo ngành nông nghiệp làm việc với các doanh nghiệp nuôi cá thương phẩm trong tỉnh để bàn phương án liên kết tiêu thụ.
trong nhiều tháng qua giá cá cha giống giảm mạnh chỉ còn từ mười tám hai mươi đồng một kg dưới mức giá thành sản xuất đã làm cho nhiều người nuôi bị thua lỗ nhiều hộ đã hết vốn tái đầu tư buộc phải treo ao
Đến thời điểm này, các doanh nghiệp nuôi cá tra thương phẩm trên địa bàn tỉnh Long An đã thống nhất với các địa phương liên kết và theo đó, doanh nghiệp sẽ thông báo thời gian thả giống và số lượng giống thả nuôi để các huyện chủ động tổ chức ươm, nuôi theo quy hoạch, nuôi theo chuỗi liên kết doanh nghiệp và phải kiểm soát thật tốt nguồn kháng sinh, vật tư đầu vào.
Bài học tự phát dẫn đến nuôi thua lỗ đã rõ và một số hộ dân đã bắt đầu lấp ao để trồng lúa, cây ăn quả hoặc chuyển sang nuôi thủy sản khác.
Đây cũng là bài học cho việc phát triển quá nóng, không tuân theo sự khuyến cáo của các cơ quan quản lý nhà nước.